Thưa quý vị, mới đây qua việc truy vết, xét nghiệm sàng lọc diện rộng, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Phát hiện nhiều ổ dịch có liên quan đến công nhân làm việc tại các doanh nghiệp trong khu công nghiệp An Nghiệp.
Theo số liệu thống kê mới nhất, tỉnh Sóc Trăng có thêm 425 ca mắc COVID-19, trong đó có 207 ca là F1.
Ba ca về từ vùng dịch, 129 ca phát hiện qua sàng lọc cộng đồng, 76 ca phát hiện trong khu vực phong tỏa.
Địa phương có số ca mắc mới nhiều nhất trong ngày là thành phố Sóc Trăng 107 ca, thị xã Vĩnh Châu 74 ca, huyện Thạnh Trị 50 ca.
Tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, Sóc Trăng có 11.903 ca mắc COVID-19, có 7.946 ca khỏi bệnh, hiện tại đang điều trị 3.884 ca, có 73 ca tử vong.
Theo báo cáo của huyện Châu Thành, qua điều tra truy vết, xét nghiệm sàng lọc nhận thấy.
Nhiều ổ dịch được phát hiện có liên quan đến công nhân làm việc tại các công ty, doanh nghiệp trong khu công nghiệp An Nghiệp nằm trên địa bàn huyện.
Đồng thời từ các ổ dịch ngoài cộng đồng, phát hiện có nhiều trường hợp công nhân là F1 không được cách ly mà được công ty cho về nhà nghỉ tạm thời.
Và không thông báo chính quyền địa phương để quản lý.
Có nhiều trường hợp F1 không được truy vết triệt để, sát F1 vẫn đi làm theo phương thức đi về mỗi ngày.
Đến khi phát hiện dương tính thì đã lây cho gia đình và thành ổ dịch ở địa phương.
Ngoài ra có một số công ty doanh nghiệp ở ngoài khu công nghiệp An Nghiệp cũng phát hiện công nhân qua test nhanh nghi mắc covid mười chín.
Nhưng được đơn vị cho về địa phương để khai báo y tế.
Việc xử lý những ca mắc covid mười chín như trên là hoàn toàn không đúng với quy định, hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ban chỉ đạo COVID-19 huyện Châu Thành khẳng định.